Mô hình giáo xứ Lang Biang an toàn về an ninh trật tự vừa mới được triển khai giữa năm 2018.
Và bằng những cách làm sáng tạo, hợp lòng dân, nên trong thời gian qua, tình hình an ninh trật tự.
Đã được tăng cường bảo đảm, gìn giữ sự yên bình của những buôn làng phía chân núi Lang Biang.
Huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng.
Già làng Krazanten tại Bon Đâng 2, thị trấn Lạc Dương theo đạo Công giáo.
Là người rất có uy tín trong cộng đồng nơi đây, thế nên giáo xứ Lang Biang muốn thông qua ông.
Để tìm hiểu thêm về tình hình an ninh trật tự.
Trong thời gian vừa qua, được sự tuyên truyền giáo dục thế thì bà con hưởng ứng rất là tích cực.
Và cũng được là cái toàn dân là người ta cũng là cái ý thức chấp hành rất là tốt.
Đồng thời là cũng vừa cái thực hiện cái bên cái là cái tôn giáo, đồng thời là cái đảm bảo được cái vấn đề cái phát triển cái kinh tế xã hội.
Thị trấn Lạc Dương có khoảng
Người theo đạo Công giáo chiếm hơn 80% dân số.
Trong các buổi sinh hoạt nhà thờ, các nội dung về bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn đều được lồng ghép.
Tuyên truyền đến với bà con giáo dân.
Linh mục và hội đồng mục vụ giáo xứ cũng như đại diện chính quyền địa phương thường xuyên đến các gia đình giáo dân.
Để nói chuyện, tìm hiểu tâm tư, nguyện vọng và vận động giáo dân thực hiện đầy đủ quyền và nghĩa vụ của công dân.
Phát huy truyền thống đoàn kết toàn dân tộc, hài hòa lương giáo, nêu cao tinh thần yêu nước. Mình sẽ tuyên truyền về cái mô hình này trước, có mô hình này trước, rồi từ đó để mình kêu gọi trước hết là hội đồng giáo xứ, rồi trong ban mục vụ của giáo xứ quan tâm đến cái giáo họ của mình, cái nơi mình phụ trách, kết hợp với thị trấn cũng như là xã hội để chúng ta có những cái thông tin với nhau để mà giáo dục con em của mình cũng như tất cả gia đình để làm sao sống cho tốt đời đẹp đạo mà trong cái xã hội.
Chúng tôi sẽ tiếp tục tăng cường công tác phối hợp để trao đổi, cung cấp các thông tin.
Cũng như là tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật trong toàn thể nhân dân của thị trấn nói chung.
Và nhân dân là giáo dân trong giáo xứ nói riêng, nhằm tăng cường cái đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Cùng với công tác tuyên truyền vận động, việc cảm hóa giáo dục, giúp đỡ những người lầm lỗi tại cộng đồng dân cư.
Cũng được giáo sứ Lang Biang và chính quyền các ngành chức năng phối hợp thực hiện khá hiệu quả.
Và hình ảnh đoàn công tác phối hợp giữa giáo xứ Lang Biang và chính quyền địa phương.
Tỏa về các cung đường buôn làng đã trở nên quen thuộc với bà con nơi đây.